Hôm nay, ngôi nhà được coi như một địa chỉ đỏ, một bảo tàng thu nhỏ, gợi nhắc những ký ức trong các cuộc kháng chiến và gửi gắm nhiều thông điệp đến thế hệ mai sau. Ông là Bùi Đình Thu.
Ông tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh giải phóng miền Nam rồi bị thương.
Cũng như bao cựu chiến binh khác, sau hòa bình lập lại, ông trở về với cuộc sống đời thường.
Nhưng những ký ức chiến tranh, những kỷ niệm về đời quân ngũ vẫn luôn đau đáu trong ông.
Biết bao chiến công, biết bao hy sinh mất mát của cả dân tộc.
Làm thế nào để thế hệ mai sau biết đến, cảm nhận và trân trọng quá khứ hào hùng đó của cha ông?
Ý tưởng siêu tầm kỷ vật, hiện vật trong kháng chiến bắt đầu trong ông từ đó.
Và cứ ngày càng thôi thúc, trở thành niềm đam mê.
Ngày trước tôi có tham gia vào chiến trường miền Nam và cũng trong thời gian chống Mỹ cứu nước.
Thì sau này về thì tôi nhìn thấy lại những kỷ vật thì tôi rất là thấy trân trọng.
Khi về đến đời thường thì tôi nhìn lại những cái đồ dùng của trong quân đội thì tôi lại nhớ lại.
Tôi muốn ý tưởng xây dựng trọn vẹn một cái bảo tàng, tuy nó không được lớn nhưng thế hệ sau nhìn lại những kỷ vật này sau này.
Để nhìn thấy, nhớ lại những thời ông cha ta đã dùng những các kỷ vật tuy đơn giản này mà đã chiến thắng được một đế quốc Mỹ.
Từ những ngày đầu tiên lặng lẽ đi siêu tầm, thấm thoát đến nay đã 30 năm.
Trong ngôi nhà này là cả một gia tài độc đáo với hơn 3.000 kỷ vật chiến tranh từ kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ đến chiến tranh biên giới phía Bắc.
2/3 số kỷ vật là hành trang của người lính nơi chiến trường, từ những vật dụng đơn sơ và gắn bó nhất.
Đằng sau mỗi hiện vật là một câu chuyện về con người và số phận.
Đây là đôi dép cao su của một chiến sĩ đã hy sinh trên đường mòn Hồ Chí Minh, được đồng bào thiểu số giữ gìn như một vật quý.
Ông Thu đã bỏ ra gần tháng trời tìm đến tận nơi thuyết phục người chủ nhượng lại cho mình.
Những lá thư từ chiến trường ác liệt như Quảng Trị, Tây Nguyên gửi về gia đình.
Được người lính viết vội trên đường hành quân, theo thời gian này đã ngả màu, nhưng hồn cốt, tinh thần quả cảm và cả những tâm tư hướng về hậu phương.
Nơi có những người mẹ, người vợ đang ngày đêm mong đợi, vẫn thấm đẫm làm xúc động lòng người.
Lá thư này được người dân giữ lại trong nhiều năm cho đến khi ông Thu tìm đến, xin được đem về bảo tàng của mình.
Nét bút của một người lính.
Đã hy sinh khi còn rất trẻ.
Tổ quốc ta 4.000 năm lịch sử, dân tộc ta một dân tộc anh hùng, dòng máu đỏ của cha ông để lại, trước quân thù chỉ biết có xung phong.
Lại có những hiện vật gợi nhắc những trận đánh một mất một còn.
Những chiến công hiển hách, những vùng đất kiên cường trên khắp giải đất hình chữ S.
Những chiếc lọ hoa được chế tạo từ vỏ máy bay B-52 bị bắn rơi trên bầu trời Hà Nội trong chiến dịch Điện Biên Phủ trên không.
Những chiếc đèn bão mà lực lượng thanh niên xung phong từng dùng làm cọc tiêu sống trên đường Hồ Chí Minh năm xưa.
Chiếc ca đựng nước bằng nhôm này là kỷ vật của một chiến.
Sĩ đã hy sinh.
Hơn ai hết, người lính già này hiểu sâu xa giá trị của từng kỷ vật đối với lịch sử và với chính bản thân mình.
Mới đầu tôi chỉ là định mở mang nó nhỏ thôi.
Không có ý tưởng thì chỉ treo vài cái chơi thôi.
Cảm thấy khi mà đã lòng đam mê tôi lại tự nhiên nó lại bùng lên.
Tôi là phải làm một cái gì nó có ý nghĩa.
Ý nghĩa sau này cho đời sau.
Tức là khi mình mất đi rồi.
Nó phải còn một cái ý nghĩa gì để cho người ta biết được.
Mươi năm tìm tòi thông tin, nguồn lưu giữ kỷ vật.
Cũng là 30 năm ra Bắc vào Nam, kiên trì thuyết phục.
Với người lính già Bùi Đình Thu, đó là một hành trình gian nan, chất chứa bao niềm vui, nỗi buồn.
Điều ông cảm thấy may mắn và hạnh phúc là có được sự cảm thông, chia sẻ của người bạn đời.
Tuổi già rồi.
Mà chú đi cô cũng rất là lo.
Trên đường đi thì cũng thỉnh thoảng cũng điện là hỏi thăm rồi.
Nhiều lúc là cũng rất kinh tế rất khó khăn.
Cái thời có những cái giai đoạn là con cũng còn nhỏ, học hành rất là chi phí rất là tốn kém.
Nhưng mà hai vợ chồng nhìn những kỷ vật đấy là mình nhớ lại những ngày xưa.
Thì cô cũng đi bộ đội và chú cũng đi bộ đội.
Để vợ chồng ngẫm nghĩ và nhìn bạn bè đến chơi cũng thấy vui.
Cũng thấy nhiều người đến tham gia.
Thì gia đình thấy đầm ấm cúng thêm.
Cũng thấy tự tin và phấn khởi lên.
Với những ai có thú siêu tầm thì kỷ vật là vô giá.
Nhiều kỳ vật ông Thu có được bằng tấm lòng và lời nói thuyết phục.
Nhưng không ít kỷ vật ông phải mua bằng tiền.
Thậm chí nhiều tiền.
Dốc lòng vào việc sưu tầm kỳ vật chiến tranh.
Nhiều lúc gia đình ông lâm vào cảnh túng thiếu, nợ nần.
Thế nhưng khi ai hỏi mua, ông đều nhất quyết không bán, dù trả giá cao.
Mục đích của tôi là làm cái này là.
Chỉ muốn là lưu trữ lại một cái bảo tàng.
Để cho thế hệ sau nhìn thấy.
Tôi làm cái này không phải vì kinh tế.
Rất nhiều người đến hỏi mua.
Dụ mua một thứ và vài triệu.
Mỗi thứ vài triệu tôi bảo.
Nói thực tế ra tiền thì rất là cần.
Nhưng mà những cái gì mà mình đã sưu tầm ở đây.
Rất nhiều công nên là cố gắng không bán.
Cứ như thế, sau mỗi chuyến đi.
Số kỷ vật trong bảo tàng lại nhiều thêm lên.
Bảo tàng ông Thu giờ đây đã trở thành nơi tham quan.
Gặp gỡ của các đoàn thương binh, cựu chiến binh.
Với họ, nơi này như chiến trường xưa.
Và cũng chính họ góp thêm một phần giá trị cho bảo tàng.
Thực tế ở trong chiến tranh hiện đại.
Cũng như là trong chiến tranh từ trước.
Là đây cái máy hữu tuyến.
Có những đồng chí như vậy là khi mà thực tế trên đường dây.
Nó dài, nó bị bom, bị đạn, nó bị đứt.
Có đồng chí rất là dũng cảm cầm hai tay.
Nắm hai đầu dây để thông tin liên lạc.
Bảo tàng của tôi thì nó nghe tới vừa rồi.
Là truyền hình rồi báo chí lên.
Thì rất nhiều ông các đoàn đến tham quan.
Và đến đây thì ông Lào cũng muốn chụp lại.
Các đoàn cựu chiến binh này.
Rồi các đoàn tư nhân.
Rồi có những cái đoàn mà những các ông.
Mà đi bộ đội về các ông xem được truyền hình.
Các ông lại có khi vài chục cây số.
Ông cũng về đến đây để xem.
Rồi các đoàn học sinh những ngày lễ.
Ngày Tết là trong xã tổ chức ra xem.
Đấy là nhiều đoàn đến.
Nhiều lúc là tôi đi vắng thì tôi đóng cửa.
Người ta lại phải chờ.
Giả dụ như ở trong chỗ Đoan Hùng.
Một số là xem trên truyền hình người ta đến.
Người ta tặng cho tôi rất nhiều kỷ vật.
Nếu mà để ở nhà của các bác thì không có giá trị gì cả.
Là một người chiến sĩ đã trải qua chiến đấu.
Và trực tiếp là chiến đấu và thương binh.
Nhưng khi về đời thường cũng rất gặp khó khăn.
Nhưng bản thân đồng chí cũng là kiên trì.
Và đi tìm các kỷ vật của chiến tranh.
Nhìn lại những cái kỷ vật chiến tranh.
Bản thân tôi thấy là cũng nhớ lại toàn bộ những cái quá trình.
Là người chiến sĩ trực tiếp tham gia chiến đấu.
Nó gian khổ, ác liệt.
Bộ sưu tập của ông Thu là sự gợi nhắc.
Và tri ân những người đã cống hiến tuổi xuân.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Một lời nhắn nhủ đồng chí, đồng đội năm xưa.
May mắn vẫn còn sống.
Và để nhìn rõ hơn những đau thương mất mát do chiến tranh.
Để trân trọng hơn giá trị của hòa bình hôm nay.